Viện Tâm thần tỉnh Bắc Giang để điều trị người bệnh COVID-19 nặng với khoảng 100 giường bệnh. Để trung tâm khẩn trương đi vào hoạt động và đáp ứng nhiệm vụ cấp bách.
Tiểu ban điều trị đã đề nghị đơn vị này cử 42 bác sĩ hồi sức cấp cứu có trình độ chuyên khoa 1 trở lên.
Về chuyên ngành hồi sức cấp cứu, thành thạo đặt nội khí quản, thở máy, ưu tiên có chứng chỉ lọc máu ECMO.
Cùng đó, cử 83 điều dưỡng hồi sức cấp cứu có chứng chỉ hồi sức cấp cứu, gây mê, thành thạo chăm sóc người bệnh hồi sức.
Một dược sĩ, 2 cử nhân dinh dưỡng, 2 kỹ sư trang thiết bị y tế, 4 nhân viên kiểm soát nhiễm khuẩn, 8 kỹ thuật viên xét nghiệm và một bác sĩ siêu âm tầm quát tim mạch.
Không chỉ điều động lượng lớn y bác sĩ về địa phương mà công tác kiểm soát nhiễm khuẩn của vùng dịch cũng được Bộ Y tế đặc biệt chú trọng.
Bởi kiểm soát nhiễm khuẩn là công việc âm thầm, nhưng đây lại là một mắt xích vô cùng quan trọng tạo nên sự thành công trong công tác phòng chống và điều trị COVID-19.
Đây chính là lý do mà Bộ Y tế đã cử nhiều chuyên gia về vùng dịch Bắc Giang nhằm đẩy mạnh công tác đào tạo chống nhiễm khuẩn tại địa phương này.
Đối tượng tập huấn mở rộng dần từ các bệnh viện ưu tiên, tuyến tỉnh, thành phố đến các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh tuyến huyện.
Bên cạnh đó, Bộ cũng hướng dẫn thiết lập các bệnh viện chuyên khoa thành bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19.
Và hỗ trợ về công tác phòng chống kiểm soát nhiễm khuẩn, bảo vệ nhân viên y tế, đồng thời cung cấp đầy đủ các trang thiết bị cần thiết.
Là người đã từng có mặt tại tâm dịch, tiến sĩ bác sĩ Trương Anh Thư, trưởng khoa kiểm soát nhiễm khuẩn Bệnh viện Bạch Mai cho rằng.
Kiểm soát nhiễm khuẩn là một phần quan trọng trong việc củng cố công tác phòng chống dịch và phải được xem là ưu tiên hàng đầu để bảo vệ bệnh nhân và nhân viên y tế.
Thực hiện tốt kiểm soát nhiễm khuẩn được xem là mắt xích quan trọng, là chìa khóa vàng trong sự thành công của công tác phòng chống và điều trị COVID-19.
Với các em tại tâm dịch Bắc Giang thì đây có lẽ là một dịp Tết thiếu nhi đặc biệt khi vẫn phải thực hiện cách ly tại bệnh viện và trường học.
Để động viên tinh thần và vơi bớt nỗi nhớ nhà, nhiều món quà đã được các tổ chức, cá nhân gửi tặng các em.
Nhờ sự động viên quan tâm này mà sự thiếu vắng người thân bên cạnh được khỏa lấp, nhưng.
Tại các điểm cách ly trường học, nhiều thầy cô giáo đã trực tiếp tình nguyện đóng chốt để sống chung cùng các em trong những ngày phải xa gia đình, đi cách ly một mình.
Từng gói bánh, hộp sữa, những món đồ chơi giản dị nhưng đã gói ghém tất cả sự yêu thương của cộng đồng dành cho các em.
Các em là những chiến binh nhỏ dũng cảm thực thụ khi phải chung sức với cuộc chiến chống Covid-19 tại tâm dịch.
Nhiều khoảnh khắc xúc động và hồn nhiên đã được lan tỏa, như khoảnh khắc hai bố con ngồi ăn.
Cơm giữ khoảng cách trong khu cách ly, hay hình ảnh một em nhỏ vừa gặm bắp ngô xong lại đeo khẩu trang vào ngay tại trường tiểu học Việt Yên của Bắc Giang đã khiến nhiều người xúc động để thấy rằng một khi bước vào trận chiến, ai cũng cần phải hy sinh.
Nhân viên truy vết lấy mẫu xét nghiệm đổi nhịp sinh học, nhịn ngủ để kịp tiến độ xét nghiệm vùng tâm dịch là thực tế tại tâm dịch Bắc Ninh, Bắc Giang mà không phải ai cũng thấu hiểu.
Vượt lên tất cả những khó khăn, vất vả, trong đó có cả nguy cơ cao bị lây nhiễm bệnh.
Họ đã và đang ngày đêm lặng thầm cống hiến.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng khắc nghiệt những ngày qua, các nhân viên lấy mẫu xét nghiệm đã phải thay đổi thời gian lấy mẫu, từ tập trung lấy mẫu ban ngày sang tập trung lấy mẫu ban đêm để tăng hiệu suất làm việc cũng như giảm bớt áp lực về thời tiết khi phải mặc đồ bảo hộ.
Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch tỉnh Bắc Giang cũng đã yêu cầu các nhân viên y tế giãn cách thời gian lấy mẫu.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng khắc nghiệt những ngày qua, các nhân viên lấy mẫu xét nghiệm đã phải thay đổi thời gian lấy mẫu từ tập trung lấy mẫu vào ban ngày sang tập trung lấy mẫu vào ban đêm để tăng hiệu suất làm việc cũng như giảm bớt áp lực về thời tiết khi phải mặc đồ bảo hộ. Đúng rồi, nhiều F1 ở đây.
Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch tỉnh Bắc Ninh cũng đã yêu cầu các nhân viên giãn cách thời gian lấy mẫu, không lấy mẫu vào giờ trưa và đầu giờ chiều, chuyển giờ lấy mẫu vào đầu giờ sáng hoặc buổi tối.
Trong thời gian, thời điểm mà cái thời tiết rất khắc nghiệt ở tỉnh Bắc Giang đã gây nên cái tình trạng là phải nói là ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của các nhân viên y tế, các em học sinh, sinh viên làm việc trực tiếp ngoài cộng đồng.
Và phải nói đây là một cái sự quan ngại hết sức lớn của bộ phận thường trực để đảm bảo được sức khỏe cho các nhân viên y tế, các em học sinh, sinh viên.
Đến để tham gia cùng phòng chống dịch tại Covid-19 tại Bắc Giang. Chúng tôi cũng đã có một số chỉ đạo và yêu cầu tất cả các cái đoàn công tác là phải đảm bảo thứ nhất là cái sức khỏe được bồi dưỡng về mặt dinh dưỡng và một số các cái loại nước uống sẵn sàng để cho các em có thể sử dụng để nâng cao cái sức khỏe.
Bên cạnh đó thì cái thời gian lấy mẫu ở tại cộng đồng, chúng tôi cũng đã yêu cầu các đoàn là phải bố trí từ sáng sớm cho đến 9 giờ.
Và buổi chiều thì chúng ta bắt đầu tiến hành từ 7 giờ cho đến 11 giờ tối.
Bên cạnh đó thì các điểm lấy mẫu cũng sẽ phải được bố trí ở những cái vùng râm mát, có thông khí và có quạt.
Và buổi tối thì và ban đêm thì phải đầy đủ ánh sáng để phục vụ tạo điều kiện cho cái công tác lấy mẫu của các đoàn do bộ phận thường trực điều động được một cách tốt nhất.
Lắm lúc là đón một người nhưng mà cũng phải mất tầm khoảng độ 2 tiếng đồng hồ mới đón được.
Thế là mặc nhiều lúc mặc quần áo chống dịch như này là rất chi là khó khăn.
Khi mà truy vết được F1 thì bất kể ngày đêm trưa tối, lúc nào báo có F1 là các chị là lên đường và thậm chí có khi đi cả đêm luôn.
đâu chị đây này
Thì là cũng nhớ nhà, đấy, cũng muốn về, cũng muốn được nghỉ một.
Ngày bình an.
Thế nhưng vì cái công tác phòng chống dịch nên nhiều lúc là mình cứ phải cố cố lên để làm sao là để cho cái công tác phòng chống dịch này nó ngày nó càng nó được nhanh, dập được dịch càng sớm càng tốt.
Những hình ảnh khẩn trương, xúc động cũng đã nói lên tinh thần quyết tâm chống dịch của tập thể y bác sĩ đang ngày đêm làm nhiệm vụ tại tâm dịch Bắc Giang.
Họ được người dân ưu ái gọi với cái tên đầy trân quý và yêu thương là đội biệt động không ngủ.
Cùng lúc tiến hành song song vừa phòng chống dịch COVID-19 vừa ổn định sản xuất, tỉnh Bắc Ninh đã đưa ra biện pháp chưa có tiền lệ, các doanh nghiệp phải chuẩn bị chỗ ăn, ở để công nhân ở lại nhà máy.
Trước yêu cầu của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh trong việc thực hiện mục tiêu kép vừa phát triển kinh tế, vừa phòng chống dịch COVID-19, nhiều doanh nghiệp ở Bắc Ninh đã hoàn thiện các khu vực lưu trú, sinh hoạt, ăn uống chỉ chờ công nhân đến ở.
Bên cạnh việc hoàn thiện khu lưu trú, nhiều công ty ở Bắc Ninh còn sắm rất nhiều tiện nghi để tạo sự thoải mái nhất cho công nhân như lắp wifi, máy pha cà phê, máy tập thể dục và dây sạc điện thoại kéo đến từng lều.
Theo thống kê mới nhất từ Bộ Y tế, đã có 200 ca bệnh liên quan đến Hội Thánh Phục Hưng thuộc địa bàn 6 tỉnh là Bạc Liêu, Bình Dương, Long An, Đắk Lắk, Trà Vinh, Tây Ninh.
Trong số đó, riêng tại địa bàn thành phố Hà Nội đã có 40 trường hợp liên quan đến ổ dịch này.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, nhiều địa phương phía Nam cũng đã có phương án cách ly người từ vùng dịch trở về sau khi Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội từ ngày 31 tháng 5.
Các tỉnh như Gia Lai, Bến Tre, Bình Định đều đã có phương án cách ly riêng với người trở về từ tp hcm, bao gồm hình thức cách ly tại nhà và giám sát y tế.
Không chỉ có các tỉnh phía Nam, Thừa Thiên Huế cũng đã yêu cầu người dân trở về từ các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải cách ly tập trung 21 ngày, lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Người trở về từ 22 tháng 5 sẽ phải cách ly tại nhà, khai báo y tế và theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Sáng nay ngày 1 tháng 6, tại cuộc họp giữa Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình với Ban chỉ đạo phòng chống dịch Thành phố Hồ Chí Minh, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng cho biết.
Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng chỉ là điểm nhóm đăng ký hoạt động cấp phường xã, chưa được công nhận là tổ chức tôn giáo, do đó đây không phải là tổ chức tôn giáo.
Trước sự cố vô cùng nghiêm trọng liên quan đến lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, sư của hội truyền giáo này đã có thư xin lỗi cộng đồng và cho biết rất đau xót về thể chất lẫn tinh thần về những việc đang diễn ra.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an.